Tiền mặt vật quá quen thuộc và không thể thiếu trong hoạt động thanh toán hàng ngày.
Giờ đây đang trở thành mối lo giữa lúc dịch bệnh ncov bùng phát.
Và theo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thì mặc dù chưa có nghiên cứu chính thức tiền.
Có là mối lo ngại lây lan virus ncov hay không?
Song người dân cũng nên cẩn trọng trong việc sử dụng tiền mặt.
Cũng như là tiếp xúc với các đồ vật thông dụng khác.
Bởi đã có nhiều nghiên cứu cho thấy là tiền giấy là nơi cư ngụ của khoảng 3.000 vi khuẩn khác.
Nhau có nguy cơ lây bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho con người.
Thay vì tiếp xúc trực tiếp với tiền mặt khi giao dịch.
Người tiêu dùng có thể chuyển qua các hình thức thanh toán khác.
Như là ví điện tử hay là mobile banking.